hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

phát biểu tại cuộc họp bí thư thành ủy tp hcm nguyễn văn nên cho biết
dựa trên đánh giá tình hình dịch bệnh trong thời gian gần đây

xét nghiệm ngẫu nhiên xét nghiệm trọng tâm trọng điểm
nhưng chúng ta cũng không thể nắm hết được mầm bệnh đang lưu hành trong cộng đồng

đặc biệt số ca nhập viện cao hơn số ca xuất viện
Nếu cần thiết sẽ tiếp tục duy trì. Trong túi phát thuốc cho F0, thuốc kháng virus Molnupiravir được thử nghiệm trong thời gian qua có hiệu quả rõ rệt.

Tái sản xuất sau thời gian dài giãn cách xã hội. Cùng với đó, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên cho biết, tình hình F0 hiện tại của Thành phố Hồ Chí Minh đang tương tự thời kỳ đầu Thành phố Hồ Chí Minh thực hiện chỉ thị số 10 vào cuối tháng 6 năm 2021. Điều thấy rõ nhất là do Thành phố Hồ Chí Minh không còn thực hiện biện pháp giãn cách xã hội như trước đây. Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức họp giao ban trực tuyến với các quận, huyện và thành phố Thủ Đức về tình

cũng như xu hướng diễn biến của dịch bệnh của thế giới hiện nay
tức là nhiều nước dù có nền tảng y tế tốc độ tiêm vaccine tốt
Thành phố Hồ Chí Minh đang tương tự thời kỳ đầu Thành phố Hồ Chí Minh thực hiện chỉ thị số 10 vào cuối tháng 6 năm 2021, khá giống với tình trạng Singapore trong giai đoạn tháng 7 tháng 8, cũng như xu hướng diễn biến của dịch bệnh của thế giới hiện nay. Tức là nhiều nước dù có nền tảng y tế, tốc độ tiêm vaccine tốt, nhưng khi mở cửa, nới lỏng giãn cách thì dịch bệnh lại bùng phát.
Bàn về lý do khiến cho số lượng F gia.
Tăng, ông Nguyễn Văn Nên cho biết.
Nguyên nhân thấy rõ nhất là thành phố Hồ Chí Minh không còn thực hiện biện pháp giãn cách xã hội như trước đây.
Việc tăng tiếp xúc trực tiếp trong cộng đồng đã dẫn đến việc lây nhiễm khó kiểm soát và kéo giảm như mong muốn.
Thống kê cho thấy nguồn lây chủ yếu từ nguồn người lao động dịch chuyển tại các khu công nghiệp.
Doanh nghiệp, lao động tự do hoạt động tại các chợ tự phát.
Vì vậy, Sở Y tế cần tiếp tục nghiên cứu phân tích đánh giá.
Riêng các địa phương khi phát hiện F phải điều tra nguồn lây.
Để có biện pháp kéo giảm.
Trước diễn biến dịch bệnh như hiện tại, có hai vấn đề buộc tp hcm phải suy nghĩ.
Thứ nhất, số lượng F có thể tăng đến mức độ nào?
Và thứ hai, tỷ lệ ca tử vong mà thành phố có thể chấp nhận được là bao nhiêu.
Người đứng đầu thành ủy cho rằng, so với giai đoạn thực hiện chỉ thị số 10.
Thành phố Hồ Chí Minh đã có tỷ lệ phủ vaccine cao hơn, có thuốc điều trị.
Có kinh nghiệm phòng chống dịch cùng các điều kiện đáp ứng tốt hơn.
Tuy nhiên, chính quyền tp hcm không được.
Vì thế mà chủ quan và lan rộng sự chủ quan đó ra ngoài cộng đồng.
Nếu từng người dân đều chủ quan thì sẽ dẫn đến hậu quả, ông Nên nhấn mạnh.
Hiện tại, mục tiêu chính của tp hcm là bảo vệ sức khỏe, tính mạng của người dân.
Phục hồi phát triển kinh tế xã hội, phục hồi đời sống sinh hoạt của cộng đồng.
Trong đó việc bảo vệ tính mạng và sức khỏe của người dân được đặt lên trên hết.
Quan điểm quốc gia là thích ứng an toàn, kiểm soát hiệu quả.
Làm như thế nào, thích ứng linh hoạt ra sao cho an toàn và hiệu quả.
Đó cũng là thử thách.
Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Nên cho biết.
Bí thư Thành ủy Tp Hcm Nguyễn Văn Nên cũng yêu cầu tất cả các quy định.
Nghị quyết, chỉ thị, chủ trương, chính sách từ cấp trên phải được cụ thể thành các văn bản.
Trong đó nêu rõ quy định, tiêu chí, trách nhiệm, nghĩa vụ và quyền lợi của từng cá nhân, đơn vị.
Nhờ vậy, mỗi người đều phải biết ai đang làm gì, làm tới đâu và làm như thế nào.
Cụ thể tại các cơ sở kinh doanh cần có bộ tiêu chí kiểm soát cụ thể.
Quy định rõ ràng chủ cửa hàng phải làm gì, khách đến cửa hàng kiểm soát ra sao.
Mình giám sát như thế nào, khi vi phạm sẽ xử lý những gì.
Từ đó mỗi người biết được nhiệm vụ của bản thân để làm đúng và chấp hành.
Về củng cố hệ thống y tế, Bí thư Thành phố Hồ Chí Minh đề nghị Sở Y tế tiếp tục hoàn thiện các quy định.
Kịp thời báo cáo với cấp trên.
Trong đó, cần đề cập chế độ chính sách, trạm y tế, tổ y tế cộng đồng.
Phương án huy động sức mạnh các nguồn lực công tư, thiện nguyện.
Quy định rõ về vaccine, xét nghiệm, thuốc, đường dây nóng, công tác thu dung điều trị.
Bên cạnh đó, việc hướng dẫn f tại nhà cần phải được thực hiện rõ ràng.
Giúp người dân hiểu nên làm gì khi biết bản thân nhiễm bệnh.
Các địa phương cũng cần phải rà soát kiểm tra số lượng F0 đang điều trị tại nhà để quản lý và hỗ trợ.
Trước thực trạng ngành y tế phải bàn giao lại trường học cho các cơ sở giáo dục.
Dẫn đến việc thu dung khó khăn, địa phương cần tính toán để phục hồi lại các bệnh viện dã chiến.
Bởi số.
F là lao động tự do sinh sống tại các khu nhà trọ.
Không có điều kiện cách ly tại tp hcm vẫn còn rất nhiều.
Trong quá trình tổ chức thực hiện, lãnh đạo Thành ủy Tp hcm yêu cầu.
Nhóm thuộc về kinh tế xã hội cần quan tâm, bám sát đời sống.
Nhu cầu thực tế của người dân, đặt người dân là mục tiêu, trung tâm để phục vụ.
Từ đó tạo thuận lợi trong đời sống sản xuất, kinh doanh cho cộng đồng.
Về việc mở lại khu cách ly, thêm bệnh viện giã chiến tại tp hcm.
Giám đốc Sở Y tế tp hcm cho biết, số ca cách ly tại nhà có chiều hướng tăng.
Nên kiến nghị triển khai lại các khu cách ly quận huyện và thêm bệnh viện dã chiến.
Giám đốc Sở Y tế Tăng Chí Thượng cho biết, trong 7 ngày vừa qua.
Một số địa phương trên địa bàn tp hcm có số ca f tăng cao.
Cụ thể là huyện Hóc Môn, huyện Bình Chánh, quận Tân Bình.
Thành phố Thủ Đức, quận 12, quận Gò Vấp.
Riêng trong 3 ngày gần đây, huyện Bình Chánh và Hóc Môn là hai nơi có nhiều trường hợp nhiễm nhất.
Đối với tình hình thu dung và điều trị tại tp hcm, ông Tăng Chí Thượng chia sẻ.
Tính từ ngày 1 tháng 10 đến ngày 12 tháng 11, số ca f cách ly tại nhà có xu hướng tăng.
Các ca chuyển nặng cần nhập viện có xu hướng giảm và ở mức thấp.
Ngoài ra, số trường hợp thở máy xâm lấn duy trì ở mức độ ổn định.
Các ca thở máy không xâm lấn và thở oxy có xu hướng giảm nhẹ.
Dù vậy, số ca cách ly tại nhà đang có chiều hướng tăng.
Trong khi trường hợp tại cơ sở cách ly quận huyện.
Giảm dần vì thành phố đang thu hẹp các cơ sở này.
Do đó, Giám đốc Sở Y tế kiến nghị.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 tp hcm sớm triển khai lại các khu cách ly quận huyện.
Ngoài ra, cần có thêm bệnh viện giã chiến để sẵn sàng thu dung và điều trị F.
Qua phân tích của Sở Y tế tại cuộc họp, tỷ lệ F0 không có triệu chứng và triệu chứng nhẹ là trên 90%.
Riêng tỷ lệ bệnh nhân trở nặng và tử vong có tăng nhẹ.
Đặc biệt, số ca nhập viện cao hơn số ca xuất viện.
Bí thư Thành phố Hồ Chí Minh nhận định, nếu tình trạng này cứ kéo dài mãi thì không ổn.
Do đó từng địa bàn phải tính toán lại con số này để có phân đấu, điều chỉnh bằng hành động.
Giải thích về lý do số ca nhiễm tăng trở lại trong livestream Dân hỏi thành phố trả lời.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu, Phó Giám đốc Sở Y tế tp Hcm cho biết.
Đây là kết quả tất yếu khi thành phố mở cửa trở lại.
Đây là kết quả tất yếu khi thành phố mở cửa trở lại, bỏ giãn cách xã hội.
Covid-19 là bệnh lây qua đường hô hấp, đặc biệt tiếp xúc gần, không đeo khẩu trang thì sẽ lây lan dữ dội.
Sống chung với virus SARS-CoV-2 chứ không phải là sống chung với dịch.
Nếu chúng ta để dịch quay trở lại rồi lại bệnh nặng và chết người thì không được.
Tiến sĩ bác sĩ Châu nhấn mạnh.
Phát biểu bế mạc kỳ họp thứ hai, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nhấn mạnh.
Quốc hội yêu cầu tiếp tục thực hiện nghiêm các chủ trương, chỉ đạo của Trung ương.
Các nghị quyết của Quốc hội và điều hành của chính phủ.
Tuyệt đối không được lơ là chủ quan, không được để dịch bùng phát trở lại.
Chủ tịch Quốc hội cũng lưu ý, từ đầu tháng 10 đến nay.
Nhiều địa phương ghi nhận số ca mắc mới trong cộng đồng có dấu hiệu tăng nhanh.
Trong đó có nhiều ổ dịch mới bùng phát tại các cơ sở sản xuất thương mại và trường học.
Cho thấy tình hình dịch trong nước vẫn diễn biến phức tạp, khó lường, tiềm ẩn nguy cơ bùng phát mạnh trở lại.
Quốc hội yêu cầu tiếp tục thực hiện nghiêm các chủ trương, chỉ đạo của Trung ương.
Các nghị quyết của Quốc hội và điều hành của chính phủ.
Tuyệt đối không được lơ là chủ quan, không được để dịch bùng phát trở lại, ông Vương Đình Huệ nhấn mạnh.
Theo nghị quyết về hoạt động chất vấn được Quốc hội thông qua.
Đầu năm 2022, phấn đấu hoàn thành tỷ lệ tiêm chủng đủ liều vaccine bao phủ dân số trên 18 tuổi đạt.
100%, ưu tiên sớm tiêm vaccine cho người trên 50 tuổi, trừ đối tượng thuộc diện chống chỉ định tiêm vaccine.
Trong lĩnh vực giáo dục và đào tạo, nghị quyết yêu cầu đầu năm 2022 tiến hành rà soát.
Đánh giá hiệu quả của học tập trực tuyến, học tập qua truyền hình của các nhóm đối tượng.
Học sinh, sinh viên, nhất là học sinh tiểu học, có giải pháp đảm bảo chất lượng.
Bổ sung kiến thức cho học sinh khi trở lại trường học.
Năm 2022, sớm xem xét cấp phép sản xuất cho vaccine trong nước và đưa vào sử dụng.
Bên cạnh đó, Quốc hội cũng yêu cầu có phương án khắc phục tình trạng người lao động di chuyển tự phát.
Khỏi các tỉnh thành phố lớn, có giải pháp giữ chân và thu hút lao động quay trở lại làm việc.
Về lĩnh vực đầu tư.
Quốc hội yêu cầu trong năm 2021 khẩn trương xây dựng, trình cấp có thẩm quyền phê duyệt.
Ban hành và triển khai thực hiện.
Chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội gắn với nâng cao năng lực nội tại.
Và tính tự chủ của nền kinh tế.
Trước thực trạng số ca mắc tại Hà Nội đang có chiều hướng tăng lên.
Hà Nội dự kiến thành lập 508 trạm y tế lưu động.
20 trạm y tế xã lưu động đặt tại khu công nghiệp, khu chế xuất.
Trong những ngày qua, Sở Y tế Hà Nội đã thực hiện nghiêm một số trạm y tế lưu động trước khi vận hành chính thức.
Nhiều quận huyện trên địa bàn thành phố đã lên kế hoạch thành lập các trạm y tế lưu động.
Để hỗ trợ theo dõi sức khỏe của người cách ly y tế tại nhà trong trường hợp số ca mắc tăng cao.
Các trạm y tế lưu động có nhiệm vụ quản lý, theo dõi, hỗ trợ các trường hợp F1, F2 đang cách ly tại nhà.
Và chăm sóc sức khỏe người dân trên địa bàn bên cạnh trạm y tế đang có sẵn.
Ngoài ra, trạm y tế lưu động còn hỗ trợ công tác xét nghiệm, tiêm chủng và tuyên truyền, vận động người dân.
Thực hiện các biện pháp phòng chống dịch. Đồng thời, thực hiện khám bệnh, sơ cấp cứu các bệnh thông thường khác.
Để đảm bảo người dân trong vùng dịch vẫn được tiếp cận với các dịch vụ chăm sóc sức khỏe cơ bản kịp thời nhất.
Phù hợp với bối cảnh dịch bệnh hiện nay.
Trạm y tế lưu động được trang bị đầy đủ bình oxy phục vụ tại chỗ.
Hai bình oxy nhỏ để mang đến nhà của người dân, máy đo SPO2, bóng.
Ambu, test xét nghiệm nhanh covid mười chín, trang phục bảo hộ phòng chống lây nhiễm sars cov hai.
Khẩu trang, găng tay, kính chắn giọt bắn, máy tính kết nối mạng.
Số điện thoại đường dây nóng tiếp nhận thông tin, đảm bảo cơ số thuốc cấp cứu.
Cơ số thuốc để chăm sóc các bệnh lý phổ biến khác.
Mỗi trạm có 5 nhân viên y tế, trong đó một người nắm rõ địa bàn.
Những người khác huy động từ bệnh viện, cơ sở y tế ngoài công lập.
Trước đó vào tháng 9, khi dịch COVID-19 diễn biến phức tạp tại quận Thanh Xuân.
Một trạm y tế lưu động tại quận này đã đi vào hoạt động và hỗ trợ hiệu quả.
Việc theo dõi, chăm sóc sức khỏe cho người dân.
Theo báo cáo của Ubnd huyện đảo Phú Quý, tỉnh Bình Thuận.
Tình hình dịch COVID-19 vừa bùng phát đã lây lan nhanh.
Cụ thể, ngay khi phát hiện 3 ca mắc COVID-19 đầu tiên vào ngày 12 tháng 11.
Địa phương đã truy vết và phong tỏa khu vực Gò Mây thuộc thôn Triều Dương, xã Tam Thanh.
Địa phương triển khai truy vết nguyên đêm 12 tiếng đến rạng sáng 13 tháng 11.
Thì phát hiện thêm 38 ca nghi mắc mới.
Tất cả các trường hợp nghi mắc này đều ở thôn Triều Dương.
Ban đầu, địa phương phát hiện những ca mắc đầu tiên ở khu vực Gò Mây.
Nhưng khi truy vết thì phát hiện một ổ dịch khác ở một cơ sở sửa chữa tàu thuyền thuộc hộ Triều Dương.
Đến chiều 13 tháng 11, dịch đã lây lan sang các xã ở đảo.
Trong đó có cả thầy cô giáo và học sinh.
Ngay từ đầu.
Ubnd huyện đảo Phú Quý xác định là địa bàn nhỏ, xã hội mang tính cộng đồng.
Người dân thường xuyên tiếp xúc qua lại nên có nguy cơ lây nhiễm rất cao.
Trong khi đó, điều kiện y tế của huyện đảo còn nhiều khó khăn cả về nhân lực lẫn cơ sở vật chất.
Toàn huyện đảo Phú Quý hiện chỉ có 94 cán bộ y tế chuyên môn.
Tất cả đã phân về các khu điều trị, truy vết, tổ xét nghiệm nên không còn cán bộ chuyên môn.
Địa phương cho rằng dịch bùng phát bất ngờ ngoài sức tưởng tượng, lây lan nhanh, diễn biến phức tạp.
Huyện đảo Phú Quý đang cần sự hỗ trợ nguồn nhân lực lẫn cơ sở vật chất từ đất liền.
Đảo Phú Quý có 3 xã gồm Tam Thanh, Ngũ Phụng, Long Hải với tổng số dân khoảng 28.000 người.
Đảo có diện tích khoảng 17 km vuông, cách đất liền khoảng 56 hải lý.
Những thông tin trên cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Quý vị đừng quên đón xem bản tin toàn cảnh COVID-19 trên kênh Sức khỏe Đời Sống.
Vào khung giờ quen thuộc 5 giờ sáng và 17 giờ 30 phút chiều để cập nhật những tin tức mới nhất.
Xin chào và hẹn gặp lại trong những bản tin tiếp theo.